Còn tại Phú Yên, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Tuy Hòa đã ký văn bản về việc tăng cường các biện pháp kiểm soát dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Cụ thể, kể từ 15 h ngày 24 tháng 6, thành phố Tuy Hòa thực hiện giãn cách xã hội 15 ngày theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Đối với 6 khu vực có ca dương tính với SARS-CoV-2 đang được phong tỏa gồm phòng khám đa khoa Đức Tín, số nhà 2.
Đường Trần Phú, phường 2, thôn Phú Vang, xã Bình Kiến, khu phố 5, phường Phú Thạnh, thôn Phú Ân, xã An Phú, quán cơm Yến Nam, xã Hòa Kiến, thành phố Tuy Hòa.
Ủy ban nhân dân thành phố Tuy Hòa quyết định thực hiện giãn cách xã hội thời gian 15 ngày theo chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ toàn thành phố từ 15 giờ ngày 24 tháng 6.
Thành phố tạm dừng các hoạt động như là tắm biển, spa, cơ sở làm đẹp, massage, tụ điểm, khu vui chơi giải trí, nghi lễ tôn giáo, lễ hội.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống được hoạt động nhưng tuyệt đối không được phục vụ tại chỗ, chỉ bán hàng mang về.